Ngày 26 tháng 3, Sở Y tế tỉnh Gia Lai vừa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực y tế.
Tại phòng khám đa khoa Tây Nguyên ở đường Trần Phú, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Theo đó, Thanh tra Sở Y tế đã quyết định xử phạt ông Lê Văn Phán, sinh năm 1961.
Bác sĩ chuyên khoa 1 làm việc tại phòng khám đa khoa Tây Nguyên 7,5 triệu đồng.
Và tước quyền sử dụng chứng chỉ hành nghề khám bệnh.
Đồng thời, đình chỉ hoạt động phòng khám chuyên khoa ngoại tại phòng khám đa khoa Tây Nguyên.
Trong thời hạn 2 tháng kể từ ngày 22 tháng 3, với hành vi không tuân thủ đúng quy định chuyên môn kỹ thuật.
Trong hành nghề khám chữa bệnh được quy định tại Điều 48 khoản 5 của Nghị định 117/2020 NĐ-CP.
Ngày 28 tháng 9 năm 2020 của Chính phủ quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực y tế.
Trước đó, Sở Y tế Gia Lai nhận được đơn của anh NCG, sinh năm 1987, trú huyện Chư Prông, tỉnh Gia Lai.
Đề nghị làm rõ hành vi của phòng khám đa khoa Tây Nguyên có dấu hiệu lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xâm phạm sức khỏe thân thể, tinh thần và ảnh hưởng nghiêm trọng đến hạnh phúc gia đình.
Trong đơn, anh Dê cho biết bản thân chỉ bị viêm đường tiết niệu nhưng được phòng khám này chẩn đoán là bị bệnh lậu.
Và thực hiện phẫu thuật dương vật với chi phí 12,8 triệu đồng.
Sau đó, phòng khám nói bệnh rất nặng, có thể hoại tử dương vật.
Và yêu cầu người nhà đóng thêm gói điều trị 49,8 triệu đồng, nhưng người nhà không có tiền đóng thêm.
Sau khi về nhà, do không hiểu sao bản thân mình bị lậu nên anh Dê đã đi khám tại hai bệnh viện.
Là Bệnh viện Hùng Vương Gia Lai và Bệnh viện Hoàng Anh Gia Lai.
Tại hai bệnh viện này đều cho kết quả bị viêm niệu đạo và nhiễm khuẩn hệ tiết niệu, âm tính với vi khuẩn lậu.
Đến ngày 25 tháng 3, đoàn kiểm tra của Sở Y tế Gia Lai đã kiểm tra hồ sơ bệnh án và làm việc với bác sĩ Lê Văn Phán.
Người khám và điều trị trực tiếp cho anh Dê.
Nhận thấy bác sĩ đã đánh giá chưa đầy đủ tình trạng bệnh nhân và chưa thực hiện đúng quy trình chuyên môn.
Đồng thời, sau khi có kết quả soi tươi, bác sĩ chưa thực hiện tư vấn chuyển bác sĩ da liễu khám và điều trị theo phác đồ.
Ngoài ra, trong quá trình thăm khám, bác sĩ chưa giải thích rõ ràng, cụ thể cho người bệnh về lộ trình điều trị.
Đại diện phòng khám Tây Nguyên đã xin lỗi đối với gia đình bệnh nhân D và cam kết thực hiện rút kinh nghiệm.
Để chấn chỉnh các sai sót về mặt chuyên môn của phòng khám.
Sở Y tế cũng cho biết, đơn vị này sẽ tiến hành kiểm tra thường xuyên và đột xuất đối với phòng khám đa khoa Tây Nguyên.
Về việc chấp hành các quy định của pháp luật trong công tác khám bệnh chữa bệnh.